Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau, thì hiện nay trên địa bàn toàn tỉnh có 46 điểm sạt lở bờ sông nguy hiểm với tổng chiều dài là hơn 100 km và 6 điểm sạt lở bờ biển nguy hiểm với chiều dài là hơn 5 km.
Tình trạng sạt lở nguy hiểm ở các vị trí này thì đang đe dọa phá hủy các công trình hạ tầng cũng như là ảnh hưởng trực tiếp tới tính mạng và tài sản của người dân.
Sáu điểm sạt lở bờ sông nguy hiểm với tổng chiều dài hơn 100 km tập trung ở các huyện Nam Căn, U Minh, Phú Tân, Cái Nước, Ngọc Hiển, Đầm Dơi và thành phố Cà Mau.
Điểm sạt lở bờ biển rất nguy hiểm với tổng chiều dài hơn 5 km nằm trên tuyến đê biển Tây.
Trong những năm gần đây, dưới sự tác động của biến đổi khí hậu, tình hình thời tiết, thiên tai diễn biến ngày càng phức tạp.
Trong đó sạt lở bờ sông bờ biển có xu hướng diễn ra ngày càng nhanh và nghiêm trọng hơn, đe dọa trực tiếp.
Đến tài sản tính mạng của người dân.
Hiện tại tỉnh Cà Mau đã yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Triển khai cắm biển cảnh báo khu vực sạt lở đất, trong đó ưu tiên thực hiện trước tại các khu vực sạt lở nguy hiểm, đặc biệt nguy hiểm và khu vực đông dân cư.